Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã áp dụng công nghệ robot trong phẫu thuật cột sống.
Việc ứng dụng thành công kỹ thuật cao này mang đến cơ hội điều trị tốt hơn cho những người bệnh mắc các bệnh lý về cột sống.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ là bệnh viện tuyến tỉnh đầu tiên ứng dụng công nghệ mới này.
Sử dụng robot thay thế giúp các bác sĩ định vị và tiến hành các thao tác chính xác nhất trên xương sống của người bệnh.
Trong khi lượng tia phóng xạ phát ra được giảm thiểu tối đa để tránh gây hại cho cả bác sĩ và người bệnh.
Ngoài ra, việc sử dụng robot còn giảm những tổn thương không cần thiết đến các vùng mô và tế bào xung quanh, tránh được những rủi ro trong phẫu thuật.